Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục hộp thư truyền hình hàng tuần của Truyền hình Nhân dân. Trong chuyên mục hôm nay, sau mục hỏi đáp trả lời đơn thư bạn xem truyền hình là mục theo dấu thư bạn xem truyền hình với phóng sự về những bất cập tại trạm thu phí BOT trên tuyến quốc lộ 3 cũ đoạn qua địa bàn tỉnh Thái Nguyên.

Theo quy định của quy chế tuyển sinh đại học cao đẳng thuộc nhóm ngành đào tạo giáo viên hệ chính quy, mỗi thí sinh nếu đăng ký xét tuyển vào nhiều trường ngành thì việc xét tuyển được thực hiện theo thứ tự ưu tiên của các nguyện vọng. Thí sinh chỉ trúng tuyển vào một nguyện vọng ưu tiên cao nhất có thể trong danh sách các nguyện vọng đã đăng ký.
Ông Vũ Ngọc Sáng ở tỉnh Lai Châu hỏi, yêu cầu bảo lãnh dự thầu từ 1 đến 3% của hồ sơ mời thầu thuộc xác định theo giá kế hoạch hay giá dự thầu.
Doanh nghiệp nộp bảo lãnh dự thầu theo giá dự thầu thì có đúng không? Bộ Kế hoạch và Đầu tư trả lời vấn đề này như sau.
Theo quy định tại khoản 3 điều 11 Luật đấu thầu, giá trị bảo đảm dự thầu được quy định trong hồ sơ mời thầu theo một số mức xác định từ 1 đến 3% giá gói thầu, căn cứ quy mô và tính chất của từng gói thầu cụ thể.
Đối với trường hợp của ông Sáng, hồ sơ mời thầu phải quy định về nội dung bảo đảm dự thầu, trong đó có giá trị cụ thể của bảo đảm dự thầu để nhà thầu làm căn cứ thực hiện biện pháp bảo đảm dự thầu.
Việc đánh giá tính hợp lệ của bảo đảm dự thầu thực hiện theo quy định nêu trong hồ sơ mời thầu.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân đã nhận được 18 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước. Nội dung đơn thư tập trung.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân mong tiếp tục nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình a nhân dân tv vn.
đường dây nóng tám trăm tám mươi tám bảy trăm mười tám nghìn tám trăm chín mươi chín